các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
T12C, khu đô thị Kim Văn Kim Lũ, phường Đại Kim, quận Hoàng Mai, Hà Nội. Trưa mùng 2 tháng 11, lực lượng chức năng phường Đại Kim đang khẩn trương truy vết.
Lấy mẫu xét nghiệm cho người dân liên quan đến ca bệnh từ F1 chuyển thành f.
Tại tầng 23, tòa CT 12C, khu đô thị Kim Văn Kim Lũ, phường Đại Kim, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Khoảng 11 giờ, chiếc xe cấp cứu có mặt trước tòa CT 12C để đưa F đi điều trị.
Ubnd phường Đại Kim thông báo, trạm y tế phường phối hợp với công an phường khẩn trương truy vết.
Xác định F1 F2 liên quan đến ca bệnh để lấy mẫu xét nghiệm.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Đại Kim, chính quyền tạm thời phong tỏa tầng 23 của tòa nhà. 23.
Căn hộ gồm 60 nhân khẩu hiện đang cư trú tại đây không ra khỏi nhà đến khi có thông báo mới.
Lực lượng y tế tiến hành lấy mẫu xét nghiệm cho người dân liên quan ca bệnh.
Theo một nhân viên y tế cho biết, trong sáng nay đã lấy được hơn 100 mẫu xét nghiệm cho người dân.
Trước đó vào sáng hai tháng 11, lực lượng chức năng đã có mặt tạm thời phong tỏa tầng 23 tòa nhà CT 12C.
Khu đô thị Kim Văn Kim Lũ, phường Đại Kim, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đồng thời, nhân viên y tế khẩn trương lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín cho những người dân liên quan đến f.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Đại Kim, sau khi trên địa bàn phường phát hiện trường hợp F1 chuyển thành F.
Lực lượng chức năng đã tạm thời phong tỏa tầng 23 của tòa nhà CT 12C, khu đô thị Kim Văn Kim Lũ.
Và khẩn trương truy vết những người có liên quan.
Một nhân viên y tế đang làm nhiệm vụ tại tòa nhà CT 12C cho biết.
Trong sáng hai tháng 11, chúng ta đã lấy được hơn 100 mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Cho những cư dân tòa nhà và xe chuyên dụng cũng đã có mặt đưa f đi điều trị.
Trước đó vào ngày 1 tháng 11, Ubnd quận ra thông báo tạm thời phong tỏa 23 căn hộ.
với 60 nhân khẩu tại tầng 23 ct 12C và đề nghị mọi người không rời khỏi nhà để đợi lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Trạm y tế phường Đại Kim.
Phối hợp với lực lượng chức năng phường khẩn trương tổ chức truy vết.
Xác định ngay các trường hợp F1, F2 liên quan đến ca bệnh này.
để tiến hành lấy mẫu xét nghiệm và cách ly y tế theo quy định.
Ban quản lý tòa nhà, tổ covid cộng đồng thực hiện giám sát các cư dân tại tầng 23 ct 12 c.
Khu Kim Văn Kim Lũ, phường Đại Kim, không ra khỏi nhà khi đã có thông báo.
Với các trường hợp đã rời khỏi khu vực trong thời gian gần đây.
Đề nghị nắm bắt thông tin chính xác và thông báo ngay cho trạm y tế phường.
Ubnd phường để nắm tình hình.
Thưa quý vị và các bạn, cũng trong sáng ngày hôm nay, Hà Nội đã phát đi thông báo khẩn.
Tìm người liên quan đến F vừa ghi nhận tại Ninh Hiệp, Gia Lâm.
Trước đó, CDC Hà Nội cũng đã công bố F0 là chị NTHG, sinh năm 1996 ở xóm 4, Ninh Hiệp, Gia Lâm.
Bệnh nhân là F1 của bệnh nhân NTL. Ngày 31 tháng 10, bệnh nhân được lấy mẫu và có kết quả dương tính.
Qua truy vết, cơ quan chức năng xác định được 7 F1 đưa đi cách ly tập trung.
Hà Nội xuất hiện ổ dịch mới ở chợ đầu mối.
Xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm sáng ngày 2 tháng 11 ghi nhận 6 người dương tính với SARS-CoV-2 liên quan đến chợ đầu mối Ninh Hiệp.
Chợ Ninh Hiệp chuyên buôn sỉ lẻ quần áo, vải vóc, phụ kiện, giày dép, là một trong những chợ đầu mối lớn nhất miền Bắc.
Trong 6 ca nhiễm mới, có hai địa phương, hai người ở Bắc Ninh, hai người ở Nam Từ Liêm và xã Dương Hà của huyện Gia Lâm.
Trả lời VNExpress sáng ngày 2 tháng 11, ông Nguyễn Văn Tuấn, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Ninh Hiệp cho biết.
Đã khoanh vùng chợ Ninh Hiệp và các khu vực liên quan để truy vết, lấy mẫu xét nghiệm. F0 đã được đưa đi cách ly và điều trị.
Xã đã tạm dừng hoạt động kinh doanh vải vóc, quần áo, hàng may mặc, tạp hóa, các cửa hàng ăn uống chỉ được mang về.
Bác sĩ Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội nhận định.
Ổ dịch mới tương đối phức tạp, CDC đang gấp rút rà soát tổng thể khu vực này để truy vết lấy mẫu.
CDC thông báo khẩn tìm người đã đến chợ Ninh Hiệp từ ngày 20 đến ngày 31 tháng 10, yêu cầu tự cách ly tại nhà hoặc nơi cư trú.
liên hệ với trạm y tế trung tâm y tế trên địa bàn gọi đường dây nóng trạm y tế xã ninh hiệp theo số điện thoại chín trăm tám mươi ba bảy trăm tám mươi bảy sáu trăm bốn mươi sáu
hoặc trung tâm y tế huyện gia lâm hai mươi bốn sáu nghìn hai trăm sáu mươi một sáu nghìn bốn trăm ba mươi năm
cdc hà nội số điện thoại chín trăm sáu mươi chín tám mươi hai một nghìn một trăm mười năm
082 115 hoặc 0949 396 115 để được hướng dẫn.
Như vậy, địa bàn Hà Nội đã ghi nhận 9 chùm ca nhiễm với 7 ổ dịch hiện hành.
Gồm Phú Vinh, Hoài Đức, Bạch Chữ xã Tiến Thắng, Mê Linh, Lĩnh Nam, Hoàng Mai, Sài Sơn, Quốc Oai, Lê Đức Thọ, Mỹ Đình, Nam Từ Liêm.
Trần Quang Diệu, Ô Chợ Dừa, Đống Đa, Ninh Hiệp, Gia Lâm.
Số ca nhiễm tăng theo từng ngày kể từ ngày 28 tháng 10, ghi nhận 57 ca vào hôm qua.
Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Hà Nội chấp nhận số ca nhiễm và ổ dịch tăng lên do đang thực hiện mở cửa, thích ứng an toàn với covid mười chín.
Cứ chỗ nào bùng lên thì khoanh vùng hẹp nhất, nhỏ nhất để dập dịch.
Nguy cơ lây nhiễm trên địa bàn Hà Nội rất cao do diễn biến phức tạp từ một số ổ dịch và các tỉnh lân cận như Bắc Ninh, Bắc Giang, Phú Thọ, Hà Nam, Nam Định.
Các biện pháp chống dịch hiện nay gồm tiêm chủng, khai báo y tế đảm bảo 5K.
Để giảm nguy cơ lây nhiễm, Phó Giám đốc CDC Hà Nội khuyên cáo.
Người dân nên hạn chế nơi đông người, siêu thị, nhà hàng, bến tàu, bến xe. Nếu bắt buộc phải đến nơi đông người, nên quét mã QR code, khai báo y tế.
CDC Hà Nội thông báo tìm người trên địa bàn thành phố có đến mua bán hoặc là liên quan đến chợ vải Ninh Hiệp.
Xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội trong khoảng thời gian từ ngày 20 tháng 10 đến ngày 31 tháng 10 năm 2021.
Người đến địa điểm trên thực hiện tự cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú và liên hệ ngay với trạm y tế.
trung tâm y tế trên địa bàn hoặc gọi điện đến số đường dây nóng trạm y tế xã ninh hiệp theo số điện thoại chín trăm tám mươi ba bảy trăm tám mươi bảy sáu trăm bốn mươi sáu
hoặc trung tâm y tế huyện gia lâm theo số điện thoại hai mươi bốn sáu nghìn hai trăm sáu mươi một sáu nghìn bốn trăm ba mươi năm
Hoặc CDC Hà Nội theo số điện thoại 0969 082 115, 0949 396 115 để được hướng dẫn và tư vấn.
Theo CDC Hà Nội, ca bệnh liên quan là NTHG, sinh năm 1996 ở xóm 4, Ninh Hiệp, Gia Lâm.
Đây là ca bệnh cộng đồng được ghi nhận vào ngày hôm qua, mùng 1 tháng 11.
Theo báo cáo của xã Ninh Hiệp, ngay sau khi xuất hiện trường hợp F trên địa bàn.
Xã Ninh Hiệp phối hợp với trung tâm y tế huyện truy vết thực hiện phong tỏa, cách ly đối với các trường hợp liên quan.
Huyện Gia Lâm yêu cầu xét nghiệm PCR cho tất cả các hộ kinh doanh trên địa bàn xã khoảng 4.500 hộ, khẩn trương bóc tách F.
Các chợ, trung tâm thương mại, hộ kinh doanh tạm dừng hoạt động từ ngày 2 tháng 11 để phòng chống dịch cho đến khi có thông báo mới.
Trong ngày 1 tháng 11, Hà Nội ghi nhận thêm 57 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 18 ca cộng đồng.
Đáng chú ý, Hà Nội phát sinh ổ dịch mới tại Phú Vinh, Hoài Đức với 8 ca nhiễm.
Ca chỉ điểm ổ dịch này là phụ nữ 30 tuổi ở An Khánh, Hoài Đức, sốt tự mua thuốc điều trị từ ngày 28 tháng 1.
2 ngày sau, chị đưa con vào Bệnh viện Nhi Trung ương điều trị, mẹ và con đều xét nghiệm dương tính với COVID-19.
Theo thống kê từ Sở Y tế Hà Nội, cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 là 4.459 ca.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng một.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly là 2.750 ca.
Đối với đám cưới, những người thuộc diện cách ly hoặc theo dõi sức khỏe hoặc có các triệu chứng nghi mắc covid mười chín.
Người ngoài gia đình chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ liều vaccine được khuyến cáo không tham dự.
Người tổ chức phải ký cam kết tuân thủ các quy định và chịu sự giám sát của chính quyền địa phương.
Thực hiện các hướng dẫn khác của Bộ Y tế, thành phố.
Người có mặt tuân thủ 5K, luôn giữ khoảng cách giữa các bàn, người giữa các bàn không tiếp xúc gần.
Gia đình không thực hiện chúc tại từng bản. Địa điểm tổ chức đảm bảo thông thoáng.
Tăng cường không khí, hạn chế sử dụng điều hòa, thời gian tổ chức được rút ngắn tối đa.
Đám tang không được tập trung quá 30 người cùng thời điểm và hạn chế các đoàn viếng.
Mỗi đoàn không quá 5 người. Thành phố yêu cầu không tổ chức ăn uống tại lễ tang.
Các cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự tuân thủ điều kiện.
Người tham dự được tiêm đủ liều vaccine, đã khỏi covid mười chín hoặc có xét nghiệm âm tính trong 72 giờ.
Các hoạt động không được tập trung quá 20 người.
Những người thuộc diện cách ly, theo dõi sức khỏe có triệu chứng nghi mắc covid mười chín không tham gia trực tiếp.
Nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trừ cơ sở kinh doanh rượu, bia, bia hơi.
Quy định mới yêu cầu đóng cửa trước 21 giờ.
Các hoạt động khác vẫn theo quy định trước đó như được bán hàng tại chỗ.
Không quá 50% công suất chỗ ngồi, đảm bảo giãn cách.
Chủ nhà hàng và nhân viên được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi covid mười chín.
Hoạt động tập luyện thể dục thể thao trong nhà phải giảm quy mô.
Phòng tập công suất tối đa 50% và không quá 30 người trong cùng một thời điểm.
Hàng ngày, cơ sở cung ứng dịch vụ phải thực hiện vệ sinh, khử khuẩn trang thiết bị.
Người hướng dẫn người tham gia hoạt động tập luyện thể dục thể thao.
Đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi covid mười chín.
Cơ sở thể dục thể thao, doanh nghiệp cung ứng dịch vụ phục vụ tập luyện thể dục thể thao trong nhà.
Tổ chức quét mã qr, thu thập thông tin người tham gia hoạt động.
Người đến sử dụng dịch vụ thông qua mã qr hoặc khai báo y tế trực tiếp hoặc trực tuyến hàng ngày.
Thành phố tiếp tục dừng hoạt động của vũ trường, karaoke, massage, quán bar, trò chơi điện tử.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ cắt tóc, gội đầu, làm đẹp tuân thủ quy định về phòng chống dịch.
Chủ cơ sở và nhân viên được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Ngày 1 tháng 11, toàn thành phố Hà Nội chuyển từ cấp độ 1 màu xanh, tức bình thường mới.
Theo đánh giá ngày 19 tháng 10 lên cấp độ 2 màu vàng nguy cơ trung bình.
Thành phố sẽ thay đổi một số biện pháp phòng chống dịch so với thời điểm áp dụng theo cấp độ 1.
Cụ thể, trong chiều mùng 1 tháng 11, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ký kế hoạch thực hiện quy định tạm thời.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Hà Nội sẽ thay đổi một số biện pháp phòng chống dịch, từ tự do hoạt động các dịch vụ.
Theo cấp độ 1 vùng xanh sang hạn chế hoạt động, hoạt động có điều kiện theo cấp độ 2 vùng vàng.
Theo đó, về tổ chức hoạt động tập trung trong nhà, ngoài trời với các hoạt động trên 30 người.
Hà Nội khuyến khích thực hiện trực tuyến. Trong trường hợp tổ chức trực tiếp, phải xây dựng kế hoạch.
Đảm bảo phòng chống dịch, xin phép chính quyền địa phương và thực hiện đầy đủ các quy định của Bộ Y tế.
Ngoài ra, thành phố Hà Nội yêu cầu 100% người tham dự đã được tiêm đủ liều vaccine.
Có kết quả xét nghiệm âm tính trong 72 giờ, ký cam kết tuân thủ quy định và chịu sự giám sát của chính quyền địa phương.
Các hoạt động dưới 30 người, Hà Nội khuyến khích thực hiện trực tuyến.
Trong trường hợp thực hiện bằng hình thức trực tiếp, cần tuân thủ các quy định của Bộ Y tế về phòng dịch.
Người tham dự đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Có kết quả xét nghiệm COVID-19 âm tính trong vòng 72 giờ.
Về tổ chức lễ cưới, thành phố Hà Nội yêu cầu số người dự lễ cưới không tập trung quá 30 người.
Theo đó, những người thuộc diện cách ly, theo dõi sức khỏe hoặc có triệu chứng nghi ngờ mắc COVID-19 không được tham dự.
Người bên ngoài gia đình chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ liều vaccine không nên tham dự lễ cưới.
Đối với ban tổ chức, nhân viên phục vụ lễ cưới, cơ sở sự kiện, nhà hàng, nhà thờ.
Người tham dự đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi COVID-19.
Thành phố Hà Nội cũng yêu cầu phải tuân thủ 5K trong quá trình tham dự, gia đình không thực hiện chúc mừng tại từng bàn.
Đồng thời ký cam kết tuân thủ quy định và chịu sự giám sát của chính quyền địa phương.
Về hoạt động tang lễ với người tử vong không do nhiễm hoặc nghi nhiễm COVID-19.
Thành phố Hà Nội yêu cầu không tập trung quá 30 người một thời điểm, hạn chế các đoàn viếng, mỗi đoàn không quá 5 người.
Những người thuộc diện cách ly hoặc theo dõi sức khỏe hoặc nghi ngờ mắc COVID-19 không tham dự tang lễ.
Người chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ liều vaccine không nên tham dự tang lễ.
Ngoài ra, thành phố Hà Nội yêu cầu không tổ chức ăn uống tại lễ tang và phải ký cam kết với chính quyền địa phương.
Đối với ban tổ chức, nhân viên phục vụ lễ tang, nhà tang lễ, nhà thờ, tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi COVID-19.
Đối với các hoạt động tập luyện thể dục thể thao trong nhà, yêu cầu giảm quy mô phòng tập.
Công suất tối đa 50% và không quá 30 người trong cùng một thời điểm. Hàng ngày, cơ sở cung ứng dịch vụ.
Phải thực hiện vệ sinh khử khuẩn trang thiết bị.
Người hướng dẫn người tham gia hoạt động tập luyện thể dục thể thao đáp ứng điều kiện đã được tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc đã khỏi bệnh COVID-19, đồng thời phải đảm bảo các điều kiện phòng dịch tại nơi tập luyện.
Tuân thủ các quy định phòng dịch từ Bộ Y tế.
Vận tải hành khách công cộng đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải, thành phố Hà Nội cũng yêu cầu.
Thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch, tuân thủ các quy định 5K từ Bộ Y tế.
Với các nhà hàng, quán ăn, chợ truyền thống, cụ thể như nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Trừ các cơ sở kinh doanh rượu bia, bia hơi được bán hàng tại chỗ, không quá 50% công suất chỗ ngồi.
Đảm bảo giãn cách, chủ nhà hàng và nhân viên được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Đóng cửa nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trước 21 giờ hàng ngày.
Hà Nội tiếp tục ngừng hoạt động vũ trường, karaoke, massage, quán bar, trò chơi điện tử.
Với các hoạt động dịch vụ cắt tóc, gội đầu làm đẹp, chủ cơ sở và nhân viên được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Các hoạt động tín ngưỡng tôn giáo không tập trung quá 20 người, đồng thời 100% người tham dự đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Đồng thời phải có xét nghiệm âm tính COVID-19 trong vòng 72 giờ.
Cơ sở địa điểm nghỉ dưỡng, khách sạn, nhà nghỉ, điểm tham quan du lịch, các cơ sở lưu trú đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Hoạt động không quá 50% công suất, chủ cơ sở và nhân viên được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi COVID-19.
Với điểm tham quan du lịch, thành phố Hà Nội yêu cầu mỗi đoàn không quá 10 người, cán bộ nhân viên phục vụ được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi COVID-19.
Đối với bảo tàng, triển lãm, thư viện, mỗi đoàn không quá 10 người, các cơ sở khác tạm dừng hoạt động.
Về việc đi lại của người dân đến từ các địa bàn có cấp độ dịch khác nhau, không yêu cầu người đến và về thành phố Hà Nội phải xuất trình kết quả xét nghiệm COVID-19.
Đồng thời, không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân, chỉ thực hiện xét nghiệm đối với trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa.
Và các trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ đến từ các địa bàn có dịch ở cấp độ 3.
Nhân dân thành phố Hà Nội vừa có thông báo 724 về đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo đó, hiện thành phố ở cấp độ 2 trong phòng chống dịch COVID-19, cùng với đó 30 quận, huyện, thị xã đạt cấp độ 2, 245 xã phường đạt cấp độ 2.
Xã phường đạt cấp độ 1 và có 2 xã thị trấn, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh và thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai đạt cấp độ 3.
Bên cạnh đó, theo đánh giá của toàn bộ 579 xã phường, thị trấn, có 2 xã đạt cấp độ 3 là thị trấn Quốc Oai và xã Tiến Thắng.
Xã phường đạt cấp độ 2 và 332 xã phường đạt cấp độ 1.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, trong đợt dịch thứ tư trên địa bàn thành phố có 4.402 ca COVID-19.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.691 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly 2.711 ca.
Riêng ổ dịch tại huyện Quốc Oai đã ghi nhận 104 ca dương tính và ổ dịch tại thôn Bạch Trữ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh đã ghi nhận 46 ca dương tính.
Đến nay, Hà Nội đã cơ bản cho phép hầu hết các hoạt động và cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ được mở lại bình thường, trừ một số dịch vụ như karaoke, massage.
Hôm nay ngày 1 tháng 11, thành phố cũng thông báo cho học sinh một số khối ở các huyện, thị xã được đi học trở lại.
Nếu địa bàn không có ca cộng đồng trong thời gian gần đây.
Ngoài Hà Nội, số người mắc Covid-19 mới từ vùng có dịch về tăng tại nhiều tỉnh thành và bắt đầu có địa phương áp dụng biện pháp mạnh.
Những thông tin về tình hình dịch COVID-19 sẽ luôn được chúng tôi cập nhật liên tục trong các bản tin và tin tức thời sự trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Để cập nhật thông tin và không bỏ lỡ những chương trình hấp dẫn khác, quý vị đừng quên nhấn đăng ký và bật thông báo trên kênh.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.